Những ngày này không khí Tết Nguyên đán đang rộn ràng khắp nơi, người người nhà nhà đang trang hoàng nhà cửa để đón Tết.
Riêng năm nay tại miền Tây, nhiều gia đình đã chọn cách trưng bày Tết bằng các sản vật gần gũi với nghề nghiệp vùng miền.
Nhưng cũng không kém phần độc đáo và ý nghĩa xung vầy.
Đồng bằng sông Cửu Long vốn là vựa lúa của cả nước.
Quanh năm người dân ở nơi đây phần lớn gắn bó với cây lúa.
Ý nguyện mong muốn những vụ mùa bội thu, trung giá được bà con hiện thực hóa.
Bằng việc cho cây lúa lên chậu để trưng bày trong dịp Tết Nguyên đán này.
Mấy năm nay tôi trồng bắp không à, ha, lên chậu đó bán. Chiều năm nay thấy lúa nhà lòng trồng lên chậu bán 3 5 3 5 bụi, 5 bụi nè. Tưới nước, tưới phân, xịt sâu, xịt dưỡng. Bữa hôm 8 tới tôi đẩy đi bán, rồi để xe đẩy cái tôi đẩy qua Trà Đư tôi bán một chúng đến đò Trà Đư đó. Đẩy ra bán dài dài theo người ta vậy đó. Năm nay thì đem cái này gì thì người ta nói bắp thì nó chắc ăn đây nè.
Vừa hủ qua nó khổ nó qua vào.
Còn thọ thì sống được bông thọ thọ thọ lắm đó.
Thì giá giờ lúa cho nó trúng vào vào đi.
Ngoài ra còn có các loại nông sản khác như đu đủ, thơm son thái hay ớt, bầu, dừa, khổ qua.
Đều có thể đưa vào chậu để trưng bày trong không gian Tết của mỗi gia đình.
Đây được xem là xu hướng chơi Tết mới mẻ của người miền Tây.
Thay vì mình chưng cái này.
Nhìn nó cái khác lạ hơn ta, nhưng mà nó ít tốn tiền, không tốn tiền.
Không chỉ ở tỉnh Đồng Tháp, xu hướng lên chậu các loại nông sản để trưng bày trong dịp Tết.
đã và đang được bà con ở các tỉnh miền Tây thích thú.
Bởi với ít tốn kém nhưng cũng đầy ý nghĩa và sự kỳ vọng tốt đẹp cho một mùa xuân mới.